Tại Bình Định, ngành điện lực tỉnh đã đầu tư 170 tỷ đồng để thực hiện dự án nâng cấp hoàn thiện lưới điện trên địa bàn.
Các công trình này đã nâng cao chất lượng, bảo đảm an toàn, đáp ứng nhu cầu dùng điện tăng cao trong mùa khô năm 2020 cho người dân.
Công ty Điện lực Bình Định đã triển khai xây dựng lắp đặt 40 công trình nâng cấp, hoàn thiện lưới điện tại 11 huyện thị trong toàn tỉnh.
Góp phần tăng công suất, đáp ứng nhu cầu dùng điện tăng cao trong mùa khô 2020.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các chính quyền địa phương trong công tác thỏa thuận tuyến, đền bù, giải phóng mặt bằng, triển khai thi công.
Nhằm hoàn thành đạt và vượt tiến độ theo kế hoạch, việc đầu tư nâng cấp hệ thống điện lưới quốc gia trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Với mục tiêu hoàn thiện và phát triển lưới điện chung và hạ thế.
Đến cuối năm 2020, có tổng cộng 54 xã, trong đó có 10 xã miền núi, được hưởng lợi từ nguồn cung cấp điện ổn định.
Chất lượng an toàn, góp phần vào việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của tỉnh Bình Định.